Tối ngày 19 tháng 5 tại Nhà hát lớn Hà Nội, Báo Văn hóa phối hợp với Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và Bảo tàng Hồ Chí Minh tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Qua tháng năm dâng người.
Chào mừng kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 50 năm thực hiện di chúc của người và tiếp tục triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chương trình nghệ thuật Quà tháng năm dâng Người là món quà thể hiện lòng biết ơn, tôn kính của các tầng lớp nhân dân Việt Nam đối với Bác Hồ kính yêu.
Chương trình là một hoạt động ý nghĩa để mỗi cán bộ, đảng viên và toàn thể nhân dân tưởng nhớ, tìm hiểu về thân thế sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh và những cống hiến lớn lao của người đối với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Đây cũng là dịp để tuyên truyền, nâng cao nhận thức của quần chúng và cộng đồng về vai trò của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong công tác xây dựng, bảo vệ nền hòa bình.
Độc lập của dân tộc, góp phần đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.